Bộ Xây dựng vừa có yêu cầu chuyển cơ quan công an điều tra các trung cư chưa bản giao phí bảo trì.
Yêu cầu này xuất phát từ thực trạng.
Thành phố Hà Nội hiện có hơn một nửa trong tổng số gần 500 trung cư thương mại chưa bàn giao kinh phí bảo trì.
Bộ Xây dựng cũng kiến nghị Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội tăng cường việc thanh tra, kiểm tra và xử lý vi phạm.
Trong quản lý sử dụng vận hành nhà trung cư, đặc biệt là hành vi chiếm dụng sử dụng kinh phí bảo trì.
Phần sở hữu chung của nhà trung cư trái quy định của pháp luật.
Trong đó, Bộ Xây dựng nêu rõ các trung cư đang có tranh chấp như Hồ Gươm Plaza, Star City 81 Lê Văn Lương.
Goldmark City, một số dự án của doanh nghiệp tư nhân Điện Biên, EUC của sông Đà Thăng Long.